Ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã có buổi tiếp với Tổng Thư ký Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình khẳng định Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục tham gia tích cực, đóng góp có trách nhiệm vào nỗ lực chung vì hòa bình, an ninh và phát triển của thế giới, cũng như trong không gian Pháp ngữ.
Trong 2 năm đảm nhiệm trọng trách của mình tại Hội đồng Bảo an 2020-2021, Việt Nam sẽ dành quan tâm thích đáng đến các vấn đề hòa bình, an ninh ở châu Phi, sẵn sàng hợp tác với các nước, các đối tác liên quan vì một nền hòa bình bền vững ở châu Phi.
Phó Thủ tướng đề nghị Tổng thư ký Louis Mushikiwabo và Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ tiếp tục quan tâm đến những vấn đề hòa bình, phát triển tại châu Á-Thái Bình Dương, thúc đẩy việc bảo vệ giá trị và tính toàn vẹn của Công ước Luật Biển của Liên Hợp Quốc.
phó thủ tướng đề nghị tổng thư ký louis mouchiki wabo và tổ chức quốc tế pháp ngữ tiếp tục quan tâm đến những vấn đề hòa bình an ninh ở châu phi sẵn sàng hợp tác với các nước các đối tác với các nước